Bộ Thương mại Mỹ vừa công bố báo cáo cho thấy thâm hụt thương mại của nước này đã giảm xuống còn 43,1 tỷ đô la Mỹ, là mức thấp nhất trong vòng 3 năm qua.
Thâm hụt thương mại của Mỹ đã giảm 8,2%, xuất phát từ việc nhập khẩu giảm 2,5 tỷ đô la Mỹ, trong khi xuất khẩu tăng thêm 1,4 tỷ đô la Mỹ kể từ tháng 10 năm But again, it gives credence to the view that both sides are certainly trying to engage each other and reduce those trade tensions, which is the right
Các số liệu mới nhất cho thấy thâm hụt tổng thể trong năm 2019 chứng kiến xuất khẩu giảm nhẹ 0,1 tỷ đô la Mỹ trong 11 tháng đầu năm, trong khi nhập khẩu giảm 3,9 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2018.
Mặc dù thâm hụt thương mại được trừ vào các tính toán về kích thước tổng sản phẩm quốc nội, các nhà kinh tế vẫn cho rằng điều này không phải là tốt hay xấu với sự thịnh vượng của nền kinh tế.